Ngày 30 tháng 11, đội quản lý thị trường số 2, Chi cục Quản lý thị trường Hà Nội phối hợp với cảnh sát kinh tế công an quận Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Khám xét tại điểm kiểm tra số 2 Ngõ Gạch, quận Hoàn Kiếm, Hà Nội, thu giữ 1 tấn thực phẩm bánh kẹo không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Tại điểm kiểm tra, 200 thùng hàng bánh kẹo các loại với màu sắc kiểu dáng bắt mắt có nhãn hiệu Trung Quốc.
Khi lực lượng chức năng yêu cầu xuất trình giấy tờ, chủ lô hàng trên không thể xuất trình được nguồn gốc xuất xứ.
giấy tờ hợp lệ chứng thực cho lô hàng trên.
Chủ lô hàng bánh kẹo không rõ nguồn gốc xuất xứ này là ông Nguyễn Đình Thành, sinh năm 1965, cư trú tại Hà Nội.
Hiện đội quản lý thị trường số 2 đã tịch thu toàn bộ số bánh kẹo trên để xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Mặt hàng bánh kẹo cũng là mặt hàng được xem là thiết yếu, sẽ được các lực lượng chức năng tăng cường kiểm tra.
Giám sát về nguồn gốc xuất xứ nhằm ngăn ngừa xử lý hàng lậu, hàng giả trong thời điểm cuối năm.